Trước phản ánh của nhiều phương tiện thông tin đại chúng về thực trạng di chỉ vườn chuối bị xâm hại nghiêm trọng.
Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã lên tiếng xác nhận và đề nghị có biện pháp bảo vệ.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cũng đã có văn bản báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và đề xuất phương án bảo tồn di chỉ này.
Công văn số 4220 của Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nhận định.
Trong khi xây dựng đường nội bộ và san nền khu đô thị Kim Trung Di Trạch ở Hoài Đức, Hà Nội.
Tổng công ty Cổ phần Thương mại Xây dựng Việt Trasimec đã xâm phạm vào khu vực di tích phân bổ.
Đơn vị này đã san lấp toàn bộ di tích ở gò Mỏ Phượng, 50% diện tích ở gò Dền Rắn và một phần phía nam của gò Vườn Chuối.
Hiện tượng đào trộm cổ vật xảy ra công khai.
Trước thực trạng này, Cục Di sản Văn hóa đề nghị cần phải làm thủ tục xếp hạng cho di chỉ vườn chuối ngay để có căn cứ pháp lý bảo vệ.
Theo cái báo cáo và cũng như là theo trực tiếp chúng tôi tham gia các cái hội nghị đấy thì chúng tôi nghĩ rằng là cần phải được bảo tồn.
Trước tiên là chúng ta sẽ phải xem xét để xếp hạng nó là di tích, vì bây giờ chúng ta chưa có căn cứ pháp lý để bảo vệ.
Vì vậy là Hà Nội sớm trên cơ sở cái kết quả khai quật khảo cổ thì sớm xây dựng cái hồ sơ khoa học để xếp hạng di.
Trước đó, các nhà khoa học đã đề xuất 3 phương án bảo tồn tổng thể khu vườn chuối.
Trong đó, phương án 3 là giải pháp bảo tồn khoanh vùng toàn bộ nửa phía đông gò vườn chuối, xây dựng hồ sơ xếp hạng.
Các gò còn lại cần được khai quật di rời, sau đó trả lại mặt bằng để xây dựng đường vành đai 3.5 và khu đô thị.
Đây cũng là phương án nhận được sự đồng ý của Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Và trong công văn báo cáo của mình, Sở đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội bảo tồn di chỉ theo phương án này.
Cũng như đề nghị thành phố có văn bản chỉ đạo Vietracimex bảo vệ di chỉ khảo cổ học vườn chuối theo đúng pháp luật.